Thưa quý vị và các bạn, ngày nay với khả năng giúp con người tạo dựng những mối quan hệ vượt ra ngoài giới hạn không gian và thời gian để giao lưu, chia sẻ.
Mạng xã hội đã trở thành một thứ quyền lực trong đời sống xã hội.
Tuy nhiên, từ vai trò, mục đích của người sử dụng, mạng xã hội phát huy được một số tính năng ưu việt và cũng sớm bộc lộ một số hạn chế cốt tử, có thể đẩy tới hiểm họa, tác động tiêu cực tới sự phát triển xã hội, con người.
Chương trình hôm nay chuyển đến quý vị và các bạn bài Chủ động ngăn chặn, đẩy lùi hiểm họa từ mặt trái của mạng xã hội của Trung tướng Trần Việt Khoa.
Trên phương diện nhất định, mạng xã hội đã làm hình thành một lớp công dân mạng, làm truyền thông tin qua việc tự đăng tải thông tin, chia sẻ, bình luận, giúp nâng cao nhận thức, kỹ năng, phát triển trí tuệ.
Song từ các nguyên nhân khác nhau mà bên cạnh mặt tích cực, mạng xã hội cũng sớm bộc lộ nhiều bất cập, tác động tiêu cực, ảnh hưởng trực tiếp đến mọi mặt của đời sống.
Chỉ riêng về chính trị xã hội, mạng xã hội đã làm phức tạp, gây tai họa cho nhiều quốc gia.
Chẳng hạn các biến động chính trị xã hội ở Bắc Phi, Trung Đông đều có sự tham gia hoặc chủ động hoặc bị động của các tổ chức cá nhân sử dụng mạng xã hội làm công cụ để truyền bá thông tin, liên lạc và tổ chức hoạt động.
Những người tham gia cuộc bạo động đường phố vào tháng 8 năm 2011 ở Anh, cuộc xuống đường chiếm phố Wall ở Mỹ, biểu tình ở Hồng Kông, Trung Quốc gần đây.
Và hoạt động tương tự tại nhiều nước khác đều sử dụng Facebook, Twitter như vũ khí lợi hại để quảng bá cái gọi là giá trị dân chủ, thúc đẩy cách mạng màu, tổ chức lật đổ hoặc thay đổi thể chế ở một số nước.
Với Việt Nam gần đây, mạng xã hội như đã trở thành một môi trường để một số người truyền bá luận điệu sai trái, đưa ra thông tin xấu, độc, gây hại, công bố phát ngôn gây thù hận.
Đồng thời, bị một số người lợi dụng để thể hiện hành vi phản văn hóa, vi phạm thuần phong mỹ tục, sử dụng ngôn từ tục tĩu để thóa mạ, chửi bới người không có cùng quan điểm.
Một số trường hợp, khi đến với công chúng, mạng xã hội còn làm cho thông tin chính thống bị nhiễu loạn, ảnh hưởng xấu đến trật tự, an ninh xã hội.
Có thể nói, mạng xã hội đang giống như mê hồn trận, làm cho con người khó phân biệt đâu là tin thật, đâu là tin giả.
Và nổi lên trong đó là việc một mặt các thế lực thù địch lợi dụng mạng xã hội để hô hào tụ tập đông người phản đối chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Cố gắng kích động dư luận, biến bức xúc thành bạo động khiến sinh hoạt xã hội trở nên phức tạp.
Mặt khác, họ triệt để lợi dụng mạng xã hội để hình thành cái gọi là truyền thông độc lập, tách khỏi sự quản lý của nhà nước.
Thực hiện các thủ đoạn tuyên truyền, phá hoại tư tưởng, kích động tâm lý hoài nghi với chính quyền.
Thổi bùng bức xúc trong nhân dân để tạo điều kiện môi trường thực hiện cách mạng màu.
Đồng thời họ cổ suý cho các luận điệu dân chủ, nhân quyền, đòi tự do biểu tình, tự do ngôn luận, tự do lập hội, tự do báo chí, tự do tôn giáo theo quan điểm phương Tây.
Để phục vụ cho diễn biến hòa bình, thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Do đó, việc chủ động ngăn chặn hiểm họa từ mặt trái của mạng xã hội đã trở thành yêu cầu cấp thiết trong công cuộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc với các giải pháp mạnh mẽ, đồng bộ, hiệu quả.
Một là tuyên truyền, giáo dục, nâng cao trách nhiệm, ý thức tuân thủ pháp luật cho mỗi người khi sử dụng mạng xã hội.
Đây là vấn đề có ý nghĩa quyết định vì sự lệch lạc trong nhận thức về chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội sẽ dẫn đến ngộ nhận.
Sai lầm trong hành vi và làm cho an ninh trật tự có thể chứa đựng mối nguy hiểm tiềm tàng.
Do đó, cần chủ động tích cực tuyên truyền.
Giáo dục giúp mọi người nhận thức được tác động tiêu cực từ âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Không vô tình tiếp tay cho hoạt động chống phá và các hành vi tiêu cực, phản cảm, thiếu văn hóa trên mạng xã hội.
Quá trình tuyên truyền giáo dục, nâng cao trách nhiệm, ý thức tuân thủ pháp luật khi sử dụng mạng xã hội.
Cần gắn chặt với tuyên truyền, thực hiện hiệu quả chỉ thị số 46 cttvk ngày 27 tháng 7 năm 2010 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 10.
Về chống sự xâm nhập của các sản phẩm văn hóa độc hại gây hủy hoại đạo đức xã hội.
Nghị quyết số 33 nqtvk ngày 9 tháng 6 năm 2014 của Hội nghị Trung ương 9 khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Và một số nội dung quan trọng được khẳng định trong văn kiện Đại hội 12 của Đảng là.
Chú trọng công tác quản lý các loại hình thông tin trên internet.
Để định hướng tư tưởng và thẩm mỹ cho nhân dân, nhất là cho thanh niên, thiếu niên. Đồng thời tăng cường giám sát và phát hiện thông tin sai phạm, đổi mới phương thức tuyên truyền của hệ thống truyền thông.
Cung cấp cập nhật thường xuyên các văn bản pháp luật cùng quan điểm chính thức của Đảng và Nhà nước trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Giúp định hướng người sử dụng mạng xã hội trước các vấn đề nhạy cảm, xây dựng ý thức công dân và phong cách văn hóa khi tham gia mạng xã hội.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật phù hợp để quản lý internet trên cơ sở hành lang pháp lý là luật an ninh mạng và các luật, bộ luật liên quan.
Tuy nhiên, với sự phát triển nhanh chóng của internet, nhất là mạng xã hội, luôn có thể xuất hiện một hoặc những vấn đề mới.
Dễ làm cho một số quy định pháp luật trở nên lạc hậu, bất cập hoặc không còn phù hợp.
Vì vậy, cần thường xuyên theo dõi, khảo sát, đánh giá, nếu cần thiết phải kịp thời điều chỉnh, bổ sung.
Để hoàn thiện hệ thống pháp luật, cơ chế chính sách, giúp quản lý hiệu quả vừa phù hợp với các quy tắc điều chỉnh hành vi văn hóa.
Trong sinh hoạt xã hội và cộng đồng, vừa theo kịp sự phát triển của mạng xã hội với các vấn đề mới của nó.
Sự tiến bộ, hoàn chỉnh của hệ thống pháp luật ở nước ta cần phải tạo ra khung pháp lý thể hiện qua các biện pháp quản lý đồng bộ.
Đối với trang tin điện tử, mạng xã hội, thắt chặt việc tạo tài khoản cá nhân, có điều luật xử lý người lợi dụng internet để hoạt động chống chính quyền.
Lừa đảo kinh tế, tiến công các tổ chức cá nhân.
Đáng chú ý, bên cạnh việc biểu dương ủng hộ người tốt, đưa thông tin tốt, cũng cần phải phê phán, răn đe người không tốt, xử lý người đưa tin xấu, độc.
Ba là hoạch định các giải pháp kỹ thuật bảo đảm chủ động, kịp thời, hiệu quả trong quản lý truyền thông mạng xã hội.
Giải pháp về công nghệ đưa tới các biện pháp kỹ thuật phù hợp, theo kịp sự phát triển của internet.
Khuyến khích phát triển mạng xã hội có nền tảng công nghệ trong nước, khuyến khích các cơ quan tổ chức xây dựng mạng xã hội nội bộ.
Giải pháp về công cụ giúp quản lý, thu thập, phòng ngừa và cảnh báo, định lượng truy cập mạng xã hội làm căn cứ để đánh giá, xây dựng và thực hiện các chính sách quản lý nhà nước.
Giải pháp về công cụ lọc giúp phát hiện tin giả, tin sai sự thật, từ đó chủ động ngăn chặn sự lan truyền, cảnh báo tin giả ngay từ khi xuất hiện trên mạng xã hội.
Giải pháp về cơ chế phối hợp giữa các đơn vị quản lý và doanh nghiệp giúp vào việc ngăn chặn, gỡ bỏ các thông tin xấu độc trên internet, trực tiếp là mạng xã hội.
Do đặc điểm không có biên giới rõ ràng của môi trường mạng xã hội, cho nên cần có phối hợp giữa chính phủ Việt Nam với chính phủ các nước và các định chế quốc tế.
Các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội lớn từ nước ngoài như Facebook, Google, Twitter.
Để kịp thời ngăn chặn, xử lý, loại trừ những nguy cơ hiểm họa có thể xảy ra. Bốn là.
Xây dựng và nâng cao khả năng đấu tranh của lực lượng nòng cốt chuyên sâu.
Căn cốt của vấn đề là vai trò của con người, và đây là lực lượng quan trọng đặc biệt, là yếu tố quyết định hiệu quả phòng chống diễn biến hòa bình trên Internet.
Vì thế, mỗi công dân, nhất là cán bộ, đảng viên, cần thường xuyên nâng cao bản lĩnh chính trị, phẩm chất và năng lực toàn diện.
Có kiến thức chuyên môn cao khi khai thác sử dụng internet.
Có năng lực tư duy phản biện với khả năng diễn đạt, luận chiến tốt, nhiệt huyết và dũng khí.
Quyết tâm bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Như vậy, cần đa dạng hóa hình thức và phương pháp đấu tranh theo hướng thiết lập và sử dụng các website, blog, diễn đàn.
Đăng tải những bài viết sâu sắc về lý luận, thực tiễn, chủ động cung cấp thông tin.
Phối hợp với các cơ quan báo chí để viết bài đấu tranh chống quan điểm sai trái thù địch trên internet.
Trực tiếp là mạng xã hội.
Qua đó, vừa vô hiệu hóa các trang mạng độc hại, vừa góp phần hướng dẫn dư luận xã hội.
Việt Nam được xem là quốc gia có tốc độ phát triển rất nhanh về internet.
Và tính đến nay đã có hơn 60 triệu người sử dụng Facebook, chưa kể các mạng xã hội khác.
Đứng thứ 18 trên thế giới về tỷ lệ người dân sử dụng internet.
Và là một trong 10 nước có người dùng Facebook, YouTube cao nhất thế giới.
Vì vậy, việc chủ động đẩy lùi hiểm họa từ.
Mặt tiêu cực của mạng xã hội, cần huy động sức mạnh tổng hợp của mọi lực lượng.
Với sự phối hợp chặt chẽ của các tổ chức, trước hết là cấp ủy và người đứng đầu các cơ quan đơn vị.
Kết hợp phát huy vai trò của các tổ chức chính trị xã hội, tổ chức quần chúng.
Khi tham gia mạng xã hội, mỗi cán bộ, đảng viên, đoàn viên cần xác định trách nhiệm giữ vai trò nòng cốt.
Tự giác trong đăng tải, chia sẻ, lan tỏa thông tin tích cực, trực diện đấu tranh với thông tin xấu độc.
Tạo thành phong trào rộng khắp, cùng hướng tới một văn hóa Internet, trong đó có mạng xã hội, ngày càng tích cực, lành mạnh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài "Chủ động ngăn chặn, đẩy lùi hiểm họa từ mặt trái của mạng xã hội".
Của Trung tướng Trần Việt Khoa, Ủy viên Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Quốc phòng.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.